Nội thành là khu vực có rất đông các phương tiện lưu thông mỗi ngày.
Thời điểm nắng nóng gay gắt, các phương tiện có hiện tượng tìm bóng râm để đỗ xe và dừng chờ đèn đỏ.
Thay vì đỗ trước vạch, tình trạng thiếu ý thức đậu đỗ sai quy định của nhiều chủ xe, tài xế ô tô.
Đã làm cho tình trạng giao thông tại đây trở nên vô cùng phức tạp.
Chiếc xe này dừng đỗ ven đường chỉ để mua đồ ăn sáng trên tuyến đường Khuất Duy Tiến, quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội.
Đúng vào giờ cao điểm nên việc xe ô tô này dừng dưới lòng đường đã gây ảnh hưởng không nhỏ đến giao thông, gia tăng áp lực và ủn ứ.
Dù lực lượng cảnh sát giao thông ngày nào cũng lập biên bản, xử phạt hàng chục vụ vi phạm.
Nhưng tình trạng vi phạm vẫn thường xuyên xảy ra.
Để đối phó với các đợt tuần tra kiểm soát, xử lý vi phạm của lực lượng chức năng.
Các chủ xe, tài xế xe cũng đã có nhiều chiêu thức để gây khó khăn cho.
công tác xử lý. Cái lỗi dừng đỗ này nó tập trung ở một số các cái điểm điểm cố định nhất định thôi. Nhiều khi ở cái địa bàn ở đây là nó có hai cái lối lên xuống đường trên cao. Nhiều khi người ta ra qua đón đón người nhà hoặc chờ đợi người nhà, và nhiều người đầu giờ sáng thì tranh thủ tạt vào mua bánh mì.
Thực tế, nhu cầu đậu đỗ của người dân tại khu vực trung tâm rất nhiều.
Nhưng các bãi đậu xe ô tô thì lại ít.
Do vậy, bên cạnh nỗ lực của lực lượng chức năng trong việc đẩy mạnh ý thức tham gia giao thông của người dân.
Thì cần có những giải pháp quy hoạch để đáp ứng nhu cầu của người dân.